Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng phối hợp cùng với các đơn vị chức năng.
Vừa bắt giữ đối tượng Đào Anh Tuấn, 49 tuổi, thủ phạm gây ra vụ cướp tài sản tại phòng giao dịch ngân hàng Vietinbank trên địa bàn.
Vào khoảng 14 h ngày 11 tháng 5, đối tượng Đào Anh Tuấn đi bộ đến phòng giao dịch ngân hàng Việt Tinh Banh.
Địa chỉ số 72 Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng như một khách hàng bình thường.
Sau đó Tuấn bất ngờ rút một khẩu súng giảng hoa cải lên đạn đe dọa uy hiếp nhân viên ngân hàng, rút tiền mặt đưa cho Tuấn.
Đối tượng liên tục chĩa súng vào từng nhân viên, nhưng tại thời điểm đó ngân hàng không có tiền mặt nên nhân viên không giao nộp.
Sau khi nhân viên ngân hàng hô hoán, lực lượng chức năng đến hỗ trợ, đối tượng Tuấn đã nhanh chóng tẩu thoát ra khỏi ngân hàng.
Trước khi thực hiện cái việc cướp này thì Tuấn cũng đã chuẩn bị đầy đủ súng, đạn, rồi một số.
Cái công cụ túi xách, giày dép.
Trong quá trình thực hiện cái nội dung vụ cướp này thì Tuấn cũng đã có ý thức và lẩn tránh.
Trong đấy thì dùng các cái áo chống nắng có mũ, dùng vào mũ lưỡi trai, kính và khẩu trang.
Trước khi mà Tuấn đi cướp này thì Tuấn có.
Toàn bộ cái chuẩn công cụ đấy để Tuấn để vào ba lô.
Sau đó đi ra một cái khu vực khác để thay quần áo, sau đó vào cướp.
Và sau khi cướp được thì Tuấn cũng đã bỏ chạy và cũng đi ra một cái khu vực kín đáo khác và thay lại quần áo.
Đi ra và đi về nhà như con người bình thường.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an quận Ngô Quyền phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự.
Nhanh chóng xuống địa bàn triển khai các biện pháp truy bắt đối tượng.
Đến 19 giờ cùng ngày, đối tượng Tuấn đã bị công an quận Ngô Quyền bắt giữ tại nhà riêng.
Khám xét nhà đối tượng, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ khẩu súng dạng hoa cải.
Đối tượng sử dụng để gây án cùng nhiều viên đạn. Lực lượng truy bắt thì trong quá trình truy bắt dấu vết của Tuấn thì cũng rất là vất vả, trong đấy thì phối hợp với các cơ quan đơn vị nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự, rồi công an quận Lê Chân, rồi phòng quyết hình sự, chúng tôi cũng đã tập trung rất cao trong công tác truy tìm dấu vết rồi rà từng nhà.
Từng người để xác định, bởi vì là xác định đối tượng có súng nó rất nguy hiểm, mà không làm ngay, không truy bắt sớm thì sẽ gây ảnh hưởng.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Thứ hai là trong quá trình Tuấn lẩn trốn bỏ chạy và có mang theo súng.
Thì cũng sẽ có thể là gây nguy hiểm cho người khác hay là đối với lực lượng truy bắt anh em chúng tôi.
Vụ việc là bài học cảnh báo tới các ngân hàng về công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an, mỗi chi nhánh, phòng giao dịch.
Và mỗi người lao động cần nâng cao ý thức cảnh giác, tăng cường các biện pháp an ninh.
Không để cho tội phạm có cơ hội hoạt động.